Thích ứng COVID-19 đến nay, từ ngày 11 tháng 10, quận này đã ghi nhận 3.367 ca COVID-19, số lượng F hàng ngày trên địa bàn trung bình trên 100 bệnh nhân.
Theo Giám đốc Trung tâm Y tế quận Đống Đa Nguyễn Đức Tuấn, quận đã thành lập 21 trạm y tế lưu động trên địa bàn 21 phường.
Quận cũng đã triển khai phần mềm quản lý theo dõi F tại nhà, giúp nhân viên y tế cơ sở có thể nắm chắc tình hình sức khỏe bệnh nhân mà không cần phải đến nhà trực tiếp.
Hàng ngày có thể quản lý được toàn bộ số f phân theo các cấp độ.
F đang điều trị tại nhà sẽ cập nhật tình hình sức khỏe lên phần mềm theo dõi.
Nhân viên y tế sẽ đánh giá thang điểm qua phần mềm, qua đó sẽ nắm được những trường hợp nào có dấu hiệu chuyển biến nặng để chuyển đến cơ sở y tế điều trị.
Quận Đống Đa đã thành lập một khu thu dung tại ký túc xá trường Đại học Thủy Lợi.
Trong khu thu dung bố trí 11 cán bộ y tế hàng ngày kiểm soát tình hình sức khỏe của các f và kịp thời phát hiện các trường hợp chuyển tầng.
Khu thu dung đi vào hoạt động từ ngày 14 tháng 12, hiện có 351 bệnh nhân.
Vào thời gian cao điểm là hơn 400 bệnh nhân, 96 bệnh nhân đã đủ điều kiện ra viện.
Quận Đống Đa cũng đang triển khai khu thu dung thứ hai tại ký túc xá trường Đại học Ngoại thương với khả năng đáp ứng khoảng 300 bệnh nhân.
Khó khăn trên địa bàn quận hiện nay là có mật độ dân cư đông, cơ sở vật chất nhiều hộ gia đình chưa đảm bảo để điều trị f tại nhà.
Do vậy, trong thời gian tới, quận sẽ triển khai tiếp các khu thu dung để đảm bảo.
Tất cả người dân được tiếp cận với dịch vụ y tế và đảm bảo quản lý sức khỏe để giảm thiểu mức độ tử vong của những người mắc covid mười chín, ông Tuấn nhấn mạnh.
Giai đoạn trước khi triển khai khu thu dung f tại ký túc xá trường Đại học Thủy Lợi, quận Đống Đa.
Cũng có xảy ra tình trạng có những người 3 đến 4 ngày không chuyển được lên các khu điều trị, vì số lượng F phát sinh trong ngày rất lớn.
Các địa điểm thu dung quá tải. Tuy nhiên, từ khi mở khu thu dung tại ký túc xá trường Đại học Thủy Lợi đã không còn tình trạng trên.
Quận cũng đã triển khai phần mềm tương tác các bệnh nhân và cán bộ y tế, nên khi phát hiện ra các trường hợp f.
Sẽ được cán bộ hướng dẫn vào hệ thống quản lý f tại nhà.
Đồng thời hàng ngày, cán bộ y tế có tương tác giải thích, hướng dẫn người bệnh thực hiện những vấn đề chăm sóc sức khỏe.
Và phát hiện kịp thời những dấu hiệu chuyển nặng để cán bộ y tế đến khám, chuyển đến nơi điều trị phù hợp.
Ví dụ tầng 2 sẽ chuyển theo phân luồng của các bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân tầng 2 của quận, tầng 3 sẽ đến các bệnh viện theo phân tầng của Sở Y tế.
Nhắc đến chuyện về quê ăn Tết, hẳn là nhiều người lại đau đớn nỗi nhớ nhà sau một năm đầy khó khăn.
Được biết, Tết này chỉ còn 14 chuyến bay chở người dân về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, bà con đừng buồn vì dù sao đảm bảo an toàn cho bản thân vẫn là điều chúng ta ưu tiên.
Chắc chắn năm 2022, 2023 sẽ khác đúng không nào?
Trở lại với thông tin này.
Cục Hàng không Việt Nam dự kiến Tết Nguyên đáng năm nay sẽ có 14 chuyến bay với khoảng 2,7 triệu ghế.
Trước đó, các hãng đã xây dựng phương án vận chuyển cho giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Tương đương Tết Nguyên đáng Tân Sửu 2021, khoảng 20.000 chuyến bay với hơn 3,6 triệu ghế một ngày.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, để tránh việc thừa tải cung ứng.
Lãng phí nguồn lực của các hãng hàng không, Cục Hàng không cho rằng việc cung ứng trong giai đoạn này.
Bước đầu sẽ ở mức 70 75% so với Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Các đường bay chú trọng là từ tp hcm đến các địa phương phía Bắc như Thanh Hóa, Vinh, Hải Phòng.
Và các đường bay đến các điểm du lịch như Phú Quốc, Nha Trang, Bình Định, Lâm Đồng.
Cục đã kiến nghị tăng một số tần suất trên các đường bay Hà Nội, Tp hcm, các đường bay đi đến Phú Quốc.
Cam Ranh trong giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
để phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi bốn.
Giai đoạn từ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến ngày 16 tháng 2 năm 2022, 17 tháng Chạp đến 16 tháng Giêng.
Cao điểm Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022, đề nghị tăng tải cung ứng từ 1,5 đến 2 lần so với giai đoạn trước.
Tại các đường bay Hà Nội đi đến tp hcm, từ tp hcm đi đến Đà Nẵng, tp hcm đi đến Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng, Khánh Hòa, Phú Quốc, Bình Định.
Bay khác khai thác tần suất như giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022, 9 chuyến một ngày.
Trên cơ sở số liệu bán và đặt chỗ thực tế của từng đường bay cụ thể.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ phối hợp với các hãng rà soát, xem xét nhu cầu tăng tải, cung ứng của từng đường bay.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Theo nguyên tắc, cứ đường bay nào có hệ số sử dụng ghế trên 70% hoặc có lượng đặt chỗ cao trên 50% thì sẽ tăng thêm tải cung ứng.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Hiện tại các hãng bay đã bắt đầu bán vé máy bay Tết như Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco.
Tết này sẽ cung ứng gần 2 triệu ghế, tương đương khoảng 10 đến 11 chuyến bay trong giai đoạn.
Từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 15 tháng 2 năm 2022, tức là 14 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Theo khảo sát, giá vé Tết hạng phổ thông của Vietnam Airlines thấp nhất là 2,3 đến 4,7 triệu đồng một chiều.
Hàng thương gia đến 8 triệu đồng một chiều.
Vietjet cũng công bố bán vé máy bay Tết trên tất cả các đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với Hà Nội, Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng, v v.
Giá vé hàng phổ thông thấp nhất từ 2 triệu đồng một vé.
Bamboo Airways cũng mở bán vé chặng Tp Hcm Hà Nội giai đoạn cao điểm với 2,7 triệu đồng một chiều.
Mặc dù con số này tương đương với 2,7 triệu khách, chỉ bằng 70-75% so với Tết Tân Sửu 2021 với 3,6 triệu khách.
Thế nhưng hãy luôn vui vì chúng ta vẫn mạnh khỏe các bạn nha.
Chuyển đến những tin tức mới nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi F liên tục giảm chỉ còn 885 ca, mới đây Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức.
Tại cuộc họp giao ban của Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Đã quán triệt hạn chế tụ tập đông người vào cuối tuần và Tết Dương lịch.
Ngoài việc không bắn pháo hoa dịp Tết Dương lịch, theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân đề nghị các sở ngành.
Các đơn vị căn cứ theo chức năng nhiệm vụ, nâng cao tinh thần cảnh giác, trách nhiệm, đảm bảo an ninh trật tự và các biện pháp phòng chống dịch.
Trong thời gian điểm có nhiều lễ hội, sự kiện diễn ra để chào đón Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Cần chủ động căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn để kịp thời đề xuất, điều chỉnh quy mô và cách thức thực hiện.
Hoặc tạm dừng đối với một số hoạt động đã có chủ trương cho phép tổ chức.
Đặc biệt, ông Đức nhấn mạnh các địa phương cần quyết liệt vận động người dân hạn chế tụ tập đông người vào những ngày cuối tuần.
Đặc biệt là dịp Tết Dương lịch, nhắc nhở việc thực hiện 5K, tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trong thực hiện phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm đối với các cơ sở kinh doanh không thực hiện theo quy định, kiểm tra các loại hình kinh doanh chưa được phép hoạt động nhưng vẫn mở cửa để phục vụ khách.
Về việc đảm bảo nguồn cung oxy, ông Đức đề nghị Sở Công Thương phối hợp với Sở Y tế và các sở ngành có liên quan làm việc với các đơn vị cung ứng để triển khai theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đảm bảo nguồn cung oxy cho điều trị người bị nhiễm covid.
về việc đảm bảo nguồn cung oxy ông đức đề nghị sở công thương phối hợp với các đơn vị cung ứng để triển khai theo tinh thần chỉ đạo của thủ tướng chính phủ về việc đảm bảo nguồn cung oxy cho điều trị người bị nhiễm covid mười chín